Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa chấp thuận đề xuất của Sở Nội vụ về chế độ cho nhân viên y tế gồm y tá, bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Trực tiếp khám chữa bệnh cho bệnh nhân nhiễm covid mười chín và làm công tác phòng chống dịch tại các khu cách ly.
Được hưởng đầy đủ chế độ, thu nhập tăng thêm trong 14 ngày nghỉ để phục hồi sức khỏe sau khi làm nhiệm vụ.
Sở Nội vụ tp hcm cho rằng những nhân viên thuộc nhóm trên đã làm nhiệm vụ rất cao cả.
Và góp công sức lớn trong công cuộc phòng chống Covid-19 tại cộng đồng.
Thời gian qua, số trường hợp phải cách ly lớn trong khi đội ngũ nhân viên y tế còn hạn chế.
Những chính sách để hỗ trợ, khuyến khích họ là cần thiết.
Thời gian nghỉ hồi phục 14 ngày được xem là số ngày cán bộ, công chức, viên chức nghỉ.
Để thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu chuyên môn của y tế về phòng chống dịch.
Sở Nội vụ tp hcm cho rằng việc chi thu nhập tăng thêm trong trường hợp này là cần thiết và phù hợp với quy định.